Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa liên tiếp phát hiện và triệt phá hai vụ đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Với quy mô lớn, bắt quả tang 24 đối tượng, thu giữ tại chỗ gần 100 triệu đồng.
Theo đó, vào khoảng 15 h 30 phút ngày 7 tháng 2 tại tiểu khu Nam Giang, thị trấn Nông Cống, huyện Nông Cống.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã phối hợp với Công an thị trấn Nông Cống bắt quả tang 11 đối tượng.
Có hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức ba cây do đối tượng Nguyễn Đình Vinh ở xã Tân Thọ, huyện Nông Cống đứng ra tổ chức, thu giữ tại chỗ trên 55 triệu đồng.
Và nhiều tăng vật có liên quan.
Tiếp đó vào khoảng 17 giờ cùng ngày tại nhà ông Nguyễn Hữu Châu ở phường Quảng Tâm, thành phố Thanh Hóa.
Phòng Cảnh sát hình sự công an tỉnh đã phối hợp với công an phường Quảng Tâm bắt quả tang hai nhóm gồm 13 đối tượng.
Tổ chức đánh bạc dưới hình thức ba cây, thu giữ tại chỗ số tiền trên 33 triệu đồng và nhiều tăng vật có liên quan.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã tạm giữ hình sự 17 đối tượng có liên quan.
Để tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định.